Xin được chuyển sang các tin tức về tình hình an ninh trật tự.
Một đường dây làm giả giấy tờ văn bằng, tài liệu của cơ quan tổ chức có quy mô lớn.
Vừa bị công an tỉnh Thừa Thiên Huế triệt phá thành công.
Sáu đối tượng làm giả giấy tờ văn bằng đã bị bắt giữ.
Đối tượng gồm Phạm Tấn Huy trú tại thành phố Hồ Chí Minh, Võ Thành Long, Nguyễn Công Chức.
Cùng chú tại tỉnh Quảng Ngãi, Nguyễn Văn Tuân, Lê Văn Trung, Trần Văn Minh.
Cùng chú tại tỉnh Thừa Thiên Huế.
Từ đầu năm 2020 đến nay, đường dây tội phạm này do Phạm Tấn Huy cầm đầu.
Đã có hơn 30 đối tượng tham gia trực tiếp thực hiện hành vi làm giả hơn 20.000 các loại giấy tờ.
Tài liệu và chuyển cho người đặt mua trên toàn quốc, thu lợi bất chính số tiền hơn 30 tỷ đồng.
Hiện nay công an tỉnh Thừa Thiên Huế tiếp tục truy bắt các đối tượng còn lại.
Những người mua bán và sử dụng các loại giấy tờ giả này cũng sẽ được xác minh.
Làm rõ và xử lý nghiêm.
công an tỉnh thừa thiên huế tiếp tục truy bắt các đối tượng còn lại
Được biết, Phan Văn Tài đang làm công nhân tại thành phố Bắc Ninh.
Lực lượng công an đã thu hơn 200 triệu đồng tiền mặt, hai điện thoại di động, ba thẻ ngân hàng.
Ngoài thủ đoạn tinh vi của đối tượng thì trong chuyên án này.
Rất nhiều người vì cảm động trước câu chuyện bịa đặt của Tài nên đã mất cảnh giác và chuyển tiền hỗ trợ.
Để điều tra làm rõ hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản của Tài.
Công an thị xã Thái Hòa, tỉnh Nghệ An đã phối hợp với phòng an ninh mạng.
Sử dụng đồng bộ nhiều biện pháp nghiệp vụ.
Đến thời điểm này, ban chuyên án xác định từ tháng 6 năm 2021 đến tháng 10 năm 2021.
Hơn 1.600 người đã bị lừa với tổng số tiền hơn 250 triệu đồng.
Qua xác minh sơ bộ của chúng tôi thì rất nhiều bị hại ở trên toàn quốc.
Và cái số tiền của bị hại thì chủ yếu là chuyển thông qua tài khoản ngân hàng.
Và cái thông tin của bị hại nó qua cái tài khoản ngân hàng nó cũng rất là hạn chế.
Nên cái việc mà để tìm được.
Thông tin của bị hại đã là một cái bước khó khăn ban đầu.
Và cái thứ hai nữa là sau khi đã tìm được cái thông tin của bị hại.
Thì quá trình liên hệ và làm việc bị hại cũng là gặp rất nhiều khó khăn.
Tại vì thứ nhất là dịch bệnh, thứ hai nữa là vì khoảng cách địa lý là rất là xa.
Và thứ ba là có một số bị hại là cũng e ngại cái việc làm việc với cơ quan công an.
Vì cái số tiền bị hại chuyển thì nó không phải là lớn.
Tức là mỗi một bị hại thì có thể chuyển.
100.000, 200.000. Tuy nhiên thì thống kê thì với số lượng bị hại lớn nên số tiền mà các đối tượng chiếm đoạt rất là lớn.
Chỉ thì qua cái vụ án này á, thì cơ quan công an cũng kính mong người dân thật sự là thận trọng.
Cảnh giác, kiểm chứng các thông tin trên mạng trước khi đưa ra các quyết định của bản thân.
Hiện công an thị xã Thái Hòa đang tiếp tục điều tra mở rộng.
Lực lượng công an khuyến cáo người dân phải thận trọng với những thông tin trên mạng xã hội.
Trước khi giúp đỡ những hoàn cảnh đáng thương, phải xác minh chính xác, cụ thể những thông tin.
Hoàn cảnh cần giúp đỡ, tránh trường hợp bị các đối tượng lợi dụng lừa đảo, lòng tốt đặt không đúng chỗ.
Hãy cùng tôi cập nhật những tin tức trong bản tin 113 online liên quan đến vụ vận chuyển trái phép 51 kg vàng 4 số 9 qua biên giới do 10 Tường cầm đầu.
Vào sáng ngày hôm nay, cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh An Giang cho biết vừa ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Đối với Nguyễn Thị Kim Hạnh, tức Mười Tường, trú tại huyện An Phú, tỉnh An Giang về tội tổ chức cho người khác trốn đi nước ngoài.
Vào ngày 30 tháng 10 năm 2020, Mười Tường chỉ đạo đồng bọn vận chuyển 51 kg vàng về đến khu vực thành phố Châu Đốc thì bị lực lượng công an bắt quả tang.
Sau khi biết bản thân cùng đồng bọn đang bị truy nã truy tìm, Mười Tường đã bỏ trốn sang Campuchia rồi tổ chức đưa các đối tượng Lê Thị Bạch Vân.
Nguyễn Văn Lê, Mai Thị Ngọc Phấn từ Việt Nam sang Campuchia trái phép để lần trốn sự truy bắt của cơ quan công an.
Sau thời gian lẩn trốn đến ngày 9 tháng 7 năm 2021, ba đối tượng trên cùng đồng bọn ra.
Đầu thú, còn 10 Tường bị bắt theo quyết định truy nã.
Do thiếu tiền để trả nợ và trang trải chi phí sinh hoạt nên Nguyễn Thị Cẩm và Trương Thái Vinh cùng chú tại Hà Tĩnh đã bàn bạc và thống nhất lên kế hoạch thực hiện các hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Vào ngày 8 tháng 11 năm 2021, Nguyễn Thị Cẩm Anh sử dụng tài khoản Messenger nhắn tin đến tài khoản Messenger của chị Nguyễn Thị Hòa, trú tại Kỳ Anh, Hà Tĩnh.
Chủ tiệm kinh doanh vàng với nội dung.
Cần mua một số vàng nhưng do dịch bệnh không đến trực tiếp cửa hàng mua được. Nếu chị Hòa đồng ý thì sẽ mua qua mạng và chuyển tiền qua tài khoản.
Sau khi nhắn tin trao đổi mua bán hai bên, Cẩm Anh đã mua 12 chỉ vàng ta, 7 chỉ vàng tây, 3 vòng đeo tay phong thủy.
Sau khi chị Hòa cung cấp tài khoản thì Nguyễn Thị Cẩm Anh gửi ảnh chụp màn hình một hóa đơn giả được Cẩm Anh đặt làm từ một nam giới chưa xác định.
Lai lịch quen biết trên mạng xã hội với giá là 50.000 đồng, thể hiện đã chuyển cho chị Hòa.
Chị Hòa đã tin tưởng và gửi số vàng trên cho Cẩm Anh. Sau đó Cẩm Anh đã lấy lý do dịch Covid-19 nên không đến ngân hàng để kiểm tra cho chị Hòa được.
Đến ngày 22 tháng 11, Cẩm Anh cùng Trương Thái Vinh tiếp tục lừa chị Hòa, nói với chị Hòa chuyển tiền vào tài khoản của Cẩm Anh để xử lý làm thông tài khoản cho chị Hòa.
Với thủ đoạn tinh vi trên, hai đối tượng đã lừa chị Hòa chuyển 14 lần với số tiền gần 72 triệu đồng vào tài khoản của Nguyễn Thị Cẩm Anh.
Tổng số tiền và số vàng Nguyễn Thị Cẩm Anh và Trương Thái Vinh lừa đảo của chị Nguyễn Thị Hòa là hơn 140 triệu đồng.
Công an thành phố Cần Thơ cho biết cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố đã khởi tố và bắt tạm giam 11 đối tượng trong băng nhóm cò đất chuyên làm giả giấy chứng nhận quyền sử dụng đất để chiếm đoạt tài sản do Lưu Hoàng Hải sinh năm 1900.
Trú tại quận 6 tp hcm cầm đầu. Các đối tượng bị khởi tố để điều tra về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo kết quả điều tra ban đầu, Hải và đồng bọn hành nghề môi giới bất động sản tại thành phố Hồ Chí Minh cùng nhau thực hiện hành vi phạm tội.
Nhóm này tìm số điện thoại của những người đang cần bán đất bán nhà từ nhiều nguồn khác nhau như môi giới, rao bán trên mạng, niêm yết tại bất động sản để xin giấy chứng nhận quyền sử dụng đất photo rồi mang đi làm giả.
Các đối tượng sau đó lấy tên giả, sử dụng số điện thoại khuyến mại để liên hệ gặp chủ đất xem vị trí thửa đất, nhà và sổ đỏ bản chính để đặt cọc.
Khi chủ đất sơ hở, nhóm của Hải sẽ đánh tráo giấy giả được làm trước đó với giấy thật.
Khi có sổ đỏ thật, nhóm này tiếp tục thuê người đóng giả chủ đất và làm giả giấy tờ tùy thân nơi ủy quyền, chuyển nhượng cho người khác với giá trị thấp hơn giá thị trường.
Khi giao dịch thành công thì chúng tắt điện thoại di động, cắt liên lạc.
Do giấy chứng nhận quyền sử dụng đất là giấy thật nên văn phòng công chứng và cơ quan tài nguyên và môi trường không phát hiện.
Khi chủ sở hữu phát hiện thì nhóm Hải đã mua bán chuyển nhượng cầm cố tài sản qua nhiều người.
Qua đấu tranh, Lưu Hoàng Hải cùng đồng bọn đã khai nhận thực hiện 7 vụ lừa đảo ở thành phố Cần Thơ và các tỉnh miền Tây Nam Bộ với tổng số tiền khoảng 100 tỷ đồng.
Cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Yên Bái vừa khởi tố vụ án, khởi tố bị can, bắt tạm giam để điều tra đối với Âu Văn Bắc.
Chú tại huyện Lục Yên, tỉnh Yên Bái về hành vi tàng trữ trái phép vũ khí quân dụng.
Tăng vật thu giữ gồm 4 khẩu súng, 39 viên đạn các loại, 31 cát tút đạn, hai báng súng bằng gỗ, 3 băng đạn.
Được biết đây là đối tượng thường xuyên kích động nhân dân khiếu kiện đông người gây mất an ninh trật tự tại địa phương.
Hiện Công an tỉnh Yên Bái đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can để điều tra xác minh làm rõ nguồn gốc số vũ khí quân dụng.
Và các đối tượng liên quan để xử lý theo quy định của pháp luật.